Vào tối qua, ngày 13 tháng 5 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức lễ trao giải thưởng sáng tác.
Quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
giai đoạn năm hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Đến dự lễ trao giải có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cùng lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các bộ ban ngành.
Và các cá nhân đơn vị được trao thưởng.
Giải thưởng sáng tác quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2018-2020 do Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì tổ chức.
Ban tổ chức đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình bằng cả tâm huyết, tài năng của các văn nghệ sĩ, nhà báo.
Tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Trong đông đảo các tầng lớp nhân dân. So với các đợt trước, giai đoạn 2018-2020 đã có nhiều tác phẩm được gửi đến tham dự.
Lĩnh vực báo chí nhận được hơn 500 tác phẩm hồ sơ, âm nhạc 115 tác phẩm, mỹ thuật 263 tác phẩm, nhiếp ảnh 116 tác phẩm, sân khấu 64 tác phẩm.
Nội dung, hình thức, quy mô cũng đa dạng phong phú hơn.
Trong diễn văn khai mạc lễ trao giải thưởng, đồng chí Võ Văn Thưởng đã nêu rõ vai trò của báo chí, văn học nghệ thuật.
Trong việc nêu cao tinh thần.
Học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Qua thành công của cuộc thi năm nay, đồng chí Võ Văn Thưởng cũng chính thức phát động cuộc thi sáng tác.
Quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tại lễ trao giải thưởng, Ban chỉ đạo, ban tổ chức đã trao 2 giải đặc biệt, 11 giải A, 42 giải B, 74 giải C, 99.
Giải khuyến khích và khen thưởng 48 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác quảng bá các tác phẩm văn học, nghệ thuật, báo chí. Lễ trao giải là một trong rất nhiều các hoạt động ý nghĩa.
Được tổ chức đúng dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm.